Ngày dinh dưỡng cộng đồng Việt Nam.
Vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn.
Ngày Dinh dưỡng Cộng đồng Việt Nam do báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế phát động tổ chức lần đầu tiên vào năm 2000.
Tại quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, bờ hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Với sự đồng hành của Herbalife Việt Nam.
Là một trong những điểm nhấn về truyền thông nâng cao sức khỏe.
Được cộng đồng hồ hởi đón nhận.
Tạo nên một phong trào thực hành dinh dưỡng khoa học.
Và vận động lành mạnh trong khắp cả nước.
Và năm nay, chúng tôi đã có mặt ở đây.
Ngay giữa công viên Tao Đàn, thành phố Hồ Chí Minh.
Như một sự khẳng định mạnh mẽ về sức hấp dẫn và lan tỏa của chương trình.
Xin chào mừng quý vị đến với Ngày Dinh dưỡng Cộng đồng Việt Nam lần 2.
Những người phụ nữ vừa cùng nhau chia sẻ kiến thức dinh dưỡng.
Chính là những cô gái của đội chơi năng động.
Tươi tắn trên sân khấu Ngày Dinh dưỡng Cộng đồng 2000.
Tại bờ hồ Hoàn Kiếm.
Không chỉ rèn luyện thể dục.
Thực hành dinh dưỡng theo cộng đồng.
Là một xu hướng tích cực và phổ biến trên thế giới.
Và đang có sức lan tỏa mạnh.

Dưỡng cộng đồng không chỉ đơn giản là việc các nhóm người chung sở thích vận động và ăn uống.
Mà còn là sự sẻ chia kiến thức.
Nâng cao hiểu biết về dinh dưỡng.
Nâng cao nhận thức về trách nhiệm của bản thân.
Phải duy trì trạng thái sức khỏe tốt nhất.
Thế là tôi không rõ mình bắt đầu tập từ khi nào.
Và hiện tại sau một số phòng tập.
Tôi thấy cơ thể mình hết sức.
Và bảo vệ.
Chúng ta đã biết.
Dinh dưỡng kết hợp tập luyện.
Là chìa khóa.
Để chúng ta phát triển.
Thể lực và tinh thần.
Phong trào tập luyện.
Thể dục thể thao.
Kết hợp với dinh dưỡng hợp lý.
Đóng vai trò hết sức quan trọng.
Trong sức khỏe của chúng ta.
Đây là công việc.
Chúng ta phải làm thường xuyên.
Làm sao lan tỏa.
Tới mọi người dân và cộng đồng.
Để mà mọi người dân và cộng đồng.
Có thói quen tập luyện.
Thể dục thể thao.
Hàng ngày kết hợp với dinh dưỡng hợp lý.
Đây là một chương trình.
Có sức lan tỏa lớn.
Và chúng tôi đề nghị.
Tiếp tục duy trì hàng năm.
Để tiếp tục.
Cổ vũ, động viên.
Phong trào tập luyện.
Thể dục thể thao kết hợp với.
Dinh dưỡng hợp lý trong cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhìn vào không khí ở đây.
Chúng ta có thể thấy là không khí tập luyện.
Thể dục thể thao ở công viên.
Rất là sôi động và được lan tỏa rất nhiều.
Thế nhưng tập luyện như thế nào cho đúng?
Ăn uống như thế nào cho phù hợp.
Thì không phải ai cũng rõ.
Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng trắc nghiệm.
Xem người dân ở đây suy nghĩ như thế nào nhé.
Có nghĩ là chúng ta nên cắt giảm chất béo?
Đến mức tối đa không ạ?
Tuổi thì ăn mức độ thôi.
Chứ không nên cắt quá.
Chị nghĩ là cơ thể nó sẽ.
Ở độ tuổi nào nó cũng sẽ cần tất cả các chất.
Theo bạn thì khi mà mình tập luyện giảm cân ấy.
Có nên kiêng hoàn toàn chất béo hay không?
Dạ có ạ.
Ừ, sai rồi.
Là cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với nhiệm vụ truyền thông y tế.
Tư vấn sức khỏe của người dân.
Trong những năm qua, báo Sức khỏe đời sống.
Đã liên tiếp tổ chức các chương trình cộng đồng ý nghĩa.
Và có sức lan tỏa lớn như.
Tôi khỏe đẹp hơn.
Ngày dinh dưỡng cộng đồng.
Công tác truyền thông là một trong những giải pháp.
Quan trọng để khuyến khích người dân.
Để nâng cao kiến thức cho cộng đồng.
và tạo ra những thay đổi tích cực, hiệu quả.
Chương trình Ngày Dinh dưỡng Cộng đồng Việt Nam lần 2.
Tiếp tục được triển khai để thực hiện hóa mục tiêu.
Nâng cao kiến thức về dinh dưỡng hợp khoa học.
Vận động hợp lý tới đông đảo người dân.
Cùng tạo nên cộng đồng khỏe mạnh.
Vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn.
Ngày dinh dưỡng cộng đồng Việt Nam.
Vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn.